Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, bệnh sâu răng được ghi nhận là bệnh phổ biến nhất trên thế giới.
Đặc biệt là tại khu vực châu Á và Mỹ Latin, có từ 60 đến 90% trẻ em ở độ tuổi từ 5 đến 18 bị sâu răng.
Ở nước ta, tỷ lệ trẻ em sâu răng sữa chiếm tới 85.
Sâu răng, đặc biệt là răng sữa, là nguyên nhân gây ra nhiều bệnh lý ở trẻ nhỏ.
Sâu răng thực chất là một bệnh nhiễm khuẩn, tức là nó là bệnh do vi khuẩn gây ra.
Cái vi khuẩn gây sâu răng đó là vi khuẩn Streptococcus mutans.
Cái vi khuẩn đó bình thường nó đã ở trong miệng của mình rồi, nó là vi khuẩn trong môi trường miệng bình thường.
Nhưng nếu mà khi mà mình ăn thức ăn nhá, thức ăn nó có nhiều đường.
Ở trong miệng lúc nào cũng có đường thì cái vi khuẩn đó nó sẽ phát triển cái đường đó.
Tức là nó sẽ phân hủy, phá hủy cái đường đó để tạo ra axit.
Cái axit đó sẽ làm cho cái pH trong miệng của mình thấp đi và nó sẽ phá hủy vào cái men răng.
Sâu răng được xem là một bệnh nhiễm khuẩn, lây nhiễm và là một bệnh đa yếu tố.
Với ba yếu tố chính là vi khuẩn trong mảng bám răng, chế độ ăn có nhiều đường và cấu trúc răng dễ bị ảnh hưởng.
Các yếu tố này tương tác với nhau trong một thời gian nhất định.
Sẽ gây ra sự mất cân bằng trong quá trình khử khoáng và tái khoáng hóa.
Xảy ra ở giao diện của bề mặt răng và màng sinh học.
Ở trẻ nhỏ, hội tụ đủ các yếu tố để sâu răng có thể dễ dàng phát triển.
Thứ nhất là vi khuẩn trong mảng bám răng.
Thực chất là một lớp màng không màu hoặc hơi ngà nằm trên bề mặt răng.
Do vi khuẩn, nước bọt và thức ăn thừa tạo thành.
Do thói quen ít để ý và vệ sinh đến răng miệng trẻ sau ăn.
Những mảng bám này hình thành và phá hủy răng miệng của trẻ.
Thứ hai là chế độ ăn nhiều đường.
Đối với trẻ nhỏ, thói quen ngậm cơm hoặc ăn kẹo, đồ ăn ngọt là rất phổ biến.
Chính điều này đã cung cấp một lượng đường không nhỏ lên hàm răng của trẻ.
Và cuối cùng, đó là cấu trúc răng dễ bị ảnh hưởng, đặc biệt là răng sữa với trẻ nhỏ.
Chính những yếu tố thuận lợi trên đã gây nên tình trạng có tới 85% trẻ bị sâu răng.
Viễn mọc gây lệch hàm, răng hô hay những bệnh lý nghiêm trọng khác.
Để bảo vệ hàm răng của trẻ khỏi căn bệnh sâu răng, các bậc phụ huynh cần lưu ý.
Cần vệ sinh răng miệng từ những chiếc răng sữa đầu tiên.
Không cho trẻ ngậm cơm, bú bình hay ngậm thức ăn quá lâu.
Vệ sinh răng miệng cho con ngay cả khi uống sữa.
Đưa trẻ khám răng định kỳ 6 tháng một lần.
Khi xuất hiện những dấu hiệu lạ trên răng của trẻ.
Tuyệt đối không được tự xử lý mà phải mang trẻ đến các cơ sở y tế để điều trị.